Độ là từ 32 cho đến 33 độ. Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông và huyện đảo Hoàng Sa mưa tăng lên mức rải rác.
Với khu vực giữa Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa tiếp tục duy trì tình trạng mưa rông từ rải rác đến nhiều nơi.
Nên tầm nhìn xa hầu khắp các khu vực trên Biển Đông đều thấp dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh và thành phố trên cả nước.